Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay khối khí lạnh tiếp tục dồn xuống nước ta.
Nằm sâu trong khối không khí rét và khô, Bắc Bộ giảm mưa nhưng nền nhiệt đêm thì tiếp tục giảm thấp.
Ở khu vực vùng núi, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 14 cho đến 16 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du, nhiệt độ giảm còn 16 mười bảy độ.
Còn khu vực đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giảm còn 17 cho đến 18 độ, trời rét.
Sang ngày mai, các tỉnh thành Bắc Bộ hầu như không có mưa, nhiệt độ có tăng nhưng không nhiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ duy trì trong khoảng là từ 17 cho đến 19 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ là từ 21 cho đến 23 độ.
Trời sẽ rét cả đêm lẫn ngày.
Lui xuống Trung Bộ, không khí lạnh tiếp tục mở rộng vùng ảnh hưởng suốt từ Nghệ An trở vào cho tới tận Phú Yên.
Trong đêm nay và sáng ngày mai có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi là những vùng còn có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Còn về nền nhiệt, ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh là ba nơi mà nhiệt độ giảm sâu nhất miền Trung.
Cao nhất ngày mai cũng chỉ từ 21 cho đến 23 độ và trời rét.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình.
Trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ngày mai sẽ giao động trong khoảng là 23 26 độ và trời lạnh.
Lui xuống phía Nam, hiện tại mây đối lưu vẫn còn khá là đậm đặc và đang mở rộng xuống khu vực miền Tây Nam Bộ.
Nên khả năng trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở các tỉnh Tiền Giang, Long An, Đồng Tháp, An Giang cũng như hậu Giang.
Sẽ là những vùng có mưa rào và rông mạnh.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên duy trì tình trạng nhiều mây, nắng gián đoạn.
Về chiều và tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn 29 cho đến 32 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn 31 cho đến 34 độ.
Và tình trạng nắng nóng ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên về cơ bản sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Bình Thuận, khu vực biển từ Bình Thuận đến Trà Vinh.
Và vùng biển phía tây của Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 và biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.